Rất tốt trong việc quảng bá hình ảnh đất nước. Là một khán giả, tôi cảm thấy rất tự hào. Xin chúc mừng tất cả các vận động viên. Sau 2 năm các quốc gia trong khu vực bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19, Việt Nam đảm nhận sứ mệnh tiên phong và đã tổ chức thành công SEA Games 31 trên cả hai khía cạnh, chuyên môn lẫn tinh thần.
Tất cả các cuộc thi đấu của SEA Games 31 được tổ chức, điều hành công bằng, khách quan và đáp ứng yêu cầu chuyên môn rất cao.
SEA Games 31 được tổ chức thành công, đó là thành quả của sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng nỗ lực của các bộ ngành liên quan và cả sự đóng góp của những cổ động viên, những người yêu thể thao.
Lần đầu tiên mới thấy một giải SEA Games mà tất cả các trận đấu bóng đá, dù là nam hay nữ, dù đội nhà hay đội bạn, đều đầy ắp khán giả.
Sân bãi tốt, khán giả cuồng nhiệt, đây chắc chắn là SEA Games thành công nhất từ trước đến giờ.
Đúng là cảm xúc đặc biệt từ trái tim. Chúc mừng một SEA Games đầy ý nghĩa và thành công. Việt Nam tuyệt vời.
Sau một năm đầy khó khăn do dịch Covid-19, chúng ta vẫn tổ chức thành công SEA Games 31 là một điều tuyệt vời.
Niềm hân hoan, hữu nghị, mến khách, cổ vũ vô tư của người dân.
Việt Nam cũng thật tuyệt vời, chúng ta đã làm tốt lắm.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
Sự thành công của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 cũng đã khẳng định Việt Nam đã từng bước kiểm soát được dịch bệnh và đang phục hồi mạnh mẽ.
Trước khi đến đây, tôi đã tìm hiểu về đất nước các bạn, tôi đã đi thăm một số nơi tại Hà Nội.
Tôi rất ấn tượng.
Ngoài ra, công tác tổ chức của Việt Nam cũng rất chu đáo, các bạn cũng rất thân thiện.
Tôi đến đây tôi thấy công tác tổ chức SEA Games rất tốt, vì dịch bệnh tôi không thể đến Việt Nam sớm hơn.
Con người Việt Nam rất hiếu khách, khán giả cổ vũ rất nhiệt tình.
Ngoài thể thao, mục đích của SEA Games là để quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam xinh đẹp, con người Việt Nam mến khách.
Mong rằng Việt Nam sẽ để lại ấn tượng đẹp với các vận động viên và quan khách.
Người Việt Nam vẫn thế, luôn yêu quý và trân trọng bạn bè. Chúng tôi mong được gặp lại các bạn khắp năm châu đến với đất nước chúng tôi.
Thành công lớn nhất của SEA Games không phải những chiếc huy chương vàng mà là lan tỏa tinh thần hữu nghị, đoàn kết, mến khách và yêu chuộng hòa bình của nhân dân Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Ngọn lửa của SEA Games 31 đã chính thức được tắt sau lễ bế mạc, nhưng ngọn lửa của tinh thần thể thao, tinh thần vì một Đông Nam Á mạnh mẽ, tinh thần vì một khối ASEAN đoàn kết.
Vẫn tiếp tục cháy sáng.